Tự xưng là cán bộ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang để thực hiện hành vi lừa đảo.
Đối tượng Nguyễn Văn Chiến sinh năm 1997, trú xã Nghị Quý, thị xã Cai Lậy, vừa bị phòng cảnh sát hình sự phối hợp công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang xử lý.
Tại cơ quan công an, Chiến khai nhận vào khoảng đầu tháng 10 năm nay.
Chiến liên hệ với số đối tượng thường đánh bạc trên địa bàn huyện Cái Bè, huyện Cai Lậy, thị xã Cai Lậy.
Và tự xưng là cán bộ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Chiến gợi ý các đối tượng phải mời Chiến ăn nhậu sau khi tổ chức đánh bạc.
Có hai đối tượng tại huyện Cai Lậy và thị xã Cai Lậy đã dẫn Chiến đi nhậu vài lần.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tiền Giang đã tạm giữ tang vật là một xe mô tô và hai điện thoại di động.
Đồng thời tiến hành làm việc với các đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.